Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã có buổi hội đàm với Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi.
Và đại diện Ban thư ký ASEAN trong chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Phạm Bình Minh đánh giá cao kết quả làm việc và trao đổi giữa Tổng thư ký.
Và đoàn ban thư ký ASEAN với các bộ ngành và đại diện cộng đồng doanh nghiệp của Việt Nam.
Đề nghị Ban thư ký ASEAN tích cực phối hợp và hỗ trợ các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Trong nhiệm kỳ Việt Nam là Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh điều quan trọng hàng đầu là ASEAN cần bảo đảm đoàn kết, thống nhất.
Giữ vững vai trò trung tâm để vượt qua các thách thức và thích ứng hiệu quả.
Với những biến động nhanh chóng, phức tạp của tình hình.
Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi khẳng định cá nhân ông và Ban thư ký ASEAN sẽ tích cực phối hợp.
Và nỗ lực tối đa để hỗ trợ các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Trong quá trình Việt Nam đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.